Hội chợ quốc tế thương mại du lịch và đầu tư hành lang kinh tế Đông Tây đang diễn ra tại Đà Nẵng do Ủy ban Nhân dân thành phố tổ chức.
Nhằm tạo cơ hội cho các địa phương trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây giới thiệu các thành tiệu của mình.
Đồng thời là dịp để các nước có quan hệ ngoại giao với thành phố Đà Nẵng trưng bày, giới thiệu về tiềm năng, thế mạnh.
Cũng như cơ hội hợp tác đầu tư đến với du khách và người dân thành phố.
Hội chợ quốc tế thương mại du lịch và đầu tư hành lang kinh tế Đông Tây có sự tham gia của 19 đơn vị thuộc Sở Công Thương.
Trung tâm khuyến nông và xúc tiến thương mại, xúc tiến đầu tư, xúc tiến du lịch đến từ các tỉnh thành phố trong cả nước.
Và 9 cơ quan ngoại giao tại thành phố Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh như Lào, Thái Lan, Trung Quốc, văn phòng Kotra Nhật Bản.
Đà Nẵng là một trong những cái đầu cầu để mà góp phần thúc đẩy cho các cái hoạt động kinh tế thương mại.
của các thành phố đà nẵng và hồ chí minh